Tiếp tục thông tin về vụ nổ súng nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn phường Đoàn Kết, thị xã Ia Unpa, tỉnh Gia Lai vào sáng qua mùng 3 tháng 12, là một người tử vong, một người trong tình trạng nguy kịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã giao cho cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân vụ nổ súng đã khiến cho hai người thương vong, đồng thời làm rõ việc quản lý sử dụng vũ khí tại Ban Chỉ huy quân sự phường Đoàn Kết để xử lý theo đúng quy định.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo công an tỉnh, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh chỉ đạo các lực lượng chức năng phối hợp với Ủy ban nhân dân thị xã Ayunpa khẩn trương điều tra, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, xác định rõ nguyên nhân vụ việc, làm rõ trách nhiệm quản lý sử dụng vũ khí tại Ban Chỉ huy Quân sự phường Đoàn Kết để xử lý theo quy định.
Trước đó vào sáng ngày 3 tháng 12, tại trụ sở Ủy ban Nhân dân phường Đoàn Kết, Bùi Chí Hiếu, Phó Chỉ huy Ban Chỉ huy Quân sự phường Đoàn Kết.
Đã sử dụng súng.
CKC khống chế chị Kapang Hờ Ven để đưa vào hội trường của phường. Sau đó đối tượng đã bắn chết con tin và tự sát nhưng không thành. Hiện nghi phạm đã được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.